Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách đã tổ chức hội thảo công bố báo cáo thường niên.
Kinh tế Việt Nam năm 2020 với chủ đề Củng cố điểm tựa, tài khóa cho phát triển.
Nhằm góp phần cung cấp cơ sở khoa học cho việc hoạch định chính sách kinh tế vĩ mô của Việt Nam.
Và phân tích những thành tựu, khó khăn, cơ hội và thách thức của nền kinh tế.
Sự chuyển hướng thương mại, dòng vốn đầu tư và đặc biệt là chuỗi cung ứng toàn cầu.
Đang diễn ra mạnh mẽ trên toàn cầu, khiến viễn cảnh thế giới trở nên bất trắc hơn bao giờ hết.
Đồng thời đặt khu vực Đông Nam Á trước những bài toán lớn.
Việt Nam tiếp tục hội nhập quốc tế sâu rộng và ngày càng nhạy cảm với biến động bên ngoài.
Trên cơ sở đó, hệ thống thuế của Việt Nam có thể bị bào mòn nhanh chóng dưới áp lực cạnh tranh quốc tế.
Về cải cách hệ thống thuế của Việt Nam và chúng tôi nhấn mạnh đến những vấn đề về các cái ưu đãi thuế, tạo cái sự công bằng thuế trong hệ thống tài khóa của Việt Nam. Thế còn trong ngắn hạn thì theo tôi, các cái vấn đề liên quan vẫn là cái hiệu quả và chính phủ phải có những cái sự lựa chọn nhất định trong việc ưu đãi. Báo cáo năm nay bên cạnh việc nhận định đánh giá tình hình kinh tế thế giới và Việt Nam.
Đi sâu vào phân tích, đánh giá hệ thống thuế tại Việt Nam trong bối cảnh khu vực và thế giới.
Từ đó chỉ ra các cơ hội, thách thức của hệ thống tài khóa trong việc đáp ứng nhu cầu phát triển bền vững.
Nền kinh tế trong bối cảnh mới.
Nguồn thu ngân sách nhà nước năm nay thì sẽ khó khăn hơn các năm trước và ước tính cái thâm hụt ngân sách.
Có thể tăng thêm khoảng từ 1 tới 2% GDP tùy theo các kịch bản kinh tế khác nhau.
Hiện tại, bên cạnh các nỗ lực hỗ trợ doanh nghiệp và người dân vượt qua thời điểm khó khăn trước mắt.
Điều cần thiết nhất mà Việt Nam nên làm là sắp xếp lại cấu trúc của nền kinh tế nội địa.
Cải thiện môi trường kinh doanh theo hướng minh bạch và công bằng để tạo nền tảng bền vững cho tăng trưởng dài hạn.